Về tình hình Nga-Ukraine, chính quyền của Ukraine cho biết.
Moscow và Kiev đã tiến hành trao đổi thi thể của 160 binh sĩ tử trận mỗi bên.
Đây là động thái công khai trao đổi thi thể binh sĩ thiệt mạng đầu tiên.
Kể từ khi xung đột nổ ra vào cuối tháng 2.
Theo Bộ Tái hòa nhập các vùng lãnh thổ bị chiếm đóng tạm thời của Ukraine.
Cuộc trao đổi diễn ra tại khu vực Zaporizhia vào hôm 2 tháng 6.
Nga đang từng bước mở rộng kiểm soát vùng Donbass trong giai đoạn 2 của chiến dịch quân sự đặc biệt.
Trong tuần qua, đà tiến quân của Nga đã tiến sâu vào Severodonetsk.
Một trong hai thành phố lớn cuối cùng ở tỉnh Lugansk mà Kiev còn kiểm soát.
Trước đó ngày 5 tháng 6, Tổng thống Nga Vladimir Putin tuyên bố.
Lực lượng phòng không Nga đã bắn hạ hàng chục loại vũ khí hiện đại của Ukraine.
Mặc dù không rõ chính xác đó là những loại vũ khí nào.
Nhưng Moscow cho biết họ đã phá hủy cả máy bay và tên lửa của Ukraine.